Thưa quý vị, tối qua ngày 9 tháng 2, đoàn công tác Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 6 người chết, 3 người bị thương tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác đã đến thăm hỏi, hỗ trợ nạn nhân Gun sinh năm 1991 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Nạn nhân Guem sinh năm 1997 đang điều trị tại Bệnh viện Quân y 211 và gia đình tài xế tử vong Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 1983, trú phường Chi Lăng, thành phố Pleiku.
Cùng với sự ân cần thăm hỏi, động viên, đoàn công tác đã hỗ trợ 3 nạn nhân bị thương mỗi người 2 triệu đồng, hỗ trợ 6 gia đình nạn nhân có người tử vong, mỗi gia đình 5 triệu đồng.
Mong muốn thân nhân các nạn nhân sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.